hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đại diện lãnh đạo các cơ quan đoàn thể trung ương và thành phố Hà Nội. Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi lời thăm hỏi và chúc mừng tốt đẹp nhất tới các bậc lão thành cách mạng, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng toàn thể đồng chí, đồng bào chiến.
xin chào quý vị và các bạn
Trọng, để lại hậu quả rất nặng nề. Nhưng với sự nỗ lực, phấn đấu bền bỉ, ý chí, bản lĩnh, sáng tạo của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, chúng ta đã đoàn kết một lòng, đạt được nhiều kết quả, thành tích quan trọng, khá toàn diện trên các lĩnh vực, vừa phòng chống đại dịch COVID-19 có hiệu quả, vừa tập trung duy trì, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội. Nhân dịp này, chúng tôi
Được thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước bày tỏ tình cảm trân trọng, lòng biết ơn sâu sắc đối với các đồng chí lão thành cách mạng, đội ngũ cán bộ, đảng viên, đồng bào chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài đã hưởng ứng lời kêu gọi và những chủ trương quyết sách của Đảng và Nhà nước, nỗ lực đoàn kết phấn đấu, đóng góp to lớn vào sự nghiệp xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc, đặc biệt là đã tạo nên những dấu ấn nổi bật của năm 2000.
Chúng ta gửi lời cảm ơn và lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến cán bộ, chiến sĩ, những y sĩ, bác sĩ trên tuyến đầu đang ngày đêm chống dịch và bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, bảo vệ sức khỏe, tính mạng và sự bình an cho nhân dân, nhất là trong phòng chống dịch bệnh thời gian qua.
chúng ta tưởng nhớ và biết ơn các anh hùng nghệ sĩ thương mừng
Nhớ và biết ơn các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, chia sẻ với các gia đình có người thân bị tử vong do đại dịch gây ra. Cảm ơn các tổ chức quốc tế và các nước bạn bè gần xa đã hợp tác, giúp đỡ và ủng hộ sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của nhân dân ta.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ, năm 2022 là năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm.
Năm 2021-2025. Tình hình quốc tế và trong nước có nhiều thời cơ, thuận lợi nhưng cũng đặt ra không ít khó khăn thách thức, đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta phải ra sức thực hiện các mục tiêu đã đề ra để hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ của năm.
Nhiệm vụ trọng tâm trước mắt của chúng ta là tiếp tục kiểm soát phòng chống dịch bệnh, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Quốc được nghỉ 2 tuần. Tuy nhiên, sinh viên trường lực lượng vũ trang ở lại trực Tết để đảm bảo an ninh đơn vị, tăng cường cho các đơn vị công an của thành phố.
Ghi nhận tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Có lẽ đây là một mùa Tết đáng nhớ với em Tà Đàm Phim Pha Vông, du học sinh Lào, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19 và theo lệnh của học viện, Tà Đàm không về Lào cùng gia đình mà ở lại ăn Tết cùng thầy cô và các bạn.
Em học được cách gói bánh chưng Việt Nam và tận hưởng cảm giác cùng mọi người nhóm lửa trong nồi bánh. Thì về tình hình dịch bệnh căng thẳng, cho dù em rất là nhớ nhà, nhớ quê hương, nhưng mà khi nhận được sự ý kiến chỉ đạo của các cấp lãnh đạo học viên của Bộ Công an ở lại trực Tết ở Việt Nam thì em vẫn thực hiện chấp hành nghiêm và quyết tâm hoàn thành.
Nhiệm vụ được giao cùng với sự quan tâm tạo điều kiện của các cấp lãnh đạo, của các thầy cô và sự động viên của gia đình và các bạn Việt Nam.
Nên em rất vẫn vui và có thêm động lực để mình phấn đấu trong năm mới, trong năm.
Cũng có chung cảm xúc với Tà Đàm Phim Pha Vông, em Dương Văn Tiến Đạt lần đầu tiên đón một cái Tết xa nhà.
Tham gia gói bánh chưng lần đầu, tuy vụng về nhưng cũng làm Đạt vơi đi nỗi nhớ gia đình.

Tình hình dịch bệnh phức tạp nên khi mà được ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc học viện.
Cũng như là của lãnh đạo phòng quản lý học viên, bọn em phải ở lại trực Tết.
Thì bọn em thấy là lúc cũng có không thể tránh khỏi cái cảm xúc là nhớ nhà.
Nhưng đối với khi đã thấm nhuần cái bài học 6 điều Bác Hồ dạy về tư cách người công.
Chiến sĩ công an nhân dân cách mệnh thì bọn em vẫn luôn chấp hành nghiêm và cố gắng phấn đấu hoàn thành tốt xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Và đồng thời là nhờ được sự quan tâm và động viên kịp thời của lãnh đạo các cấp học viện.
Cũng như là sự động viên của gia đình và sự đồng hành của các bạn bè, cả học viên Việt Nam lẫn học viên Lào.
Cho nên là bọn em cũng có những cái động lực để mà ở lại đón Tết an tâm hơn.
Và đồng thời cũng là phấn đấu hơn nữa trong cái chặng đường sắp tới.
Một năm mới 2022 thật là nhiều thắng lợi.
Mỗi người một tay, người rửa lá, người chia gạo, người gói bánh.
Không khí Tết đang đến thật gần với những sinh viên tại đây.
Để động viên khích lệ cho học viên ở lại đón Tết và trực Tết.
Thì phòng quản lý học viên chúng tôi phối hợp với đoàn thanh niên, hội phụ nữ của học viện.
Tham mưu cho ban giám đốc tổ chức các hoạt động chào xuân, đón giao thừa cho học viên.
Với tinh thần là người thầy quản lý giáo dục ở lại cùng ăn Tết, cùng trực với các em.
Chúng tôi cũng luôn luôn làm thế nào đó.
Để tạo được một cái không khí vui tươi, phấn khởi, đầm ấm, dành cái tình cảm tốt nhất để các em cảm nhận được.
Như các em đang gắn Tết sum họp tại gia đình.
Trực Tết là nhiệm vụ, đồng thời cũng là vinh dự mà bất cứ học viên nào cũng được trải qua.
Mỗi công việc có một khó khăn, nhưng chính những khó khăn đó sẽ giúp các học viên trưởng thành.
Và rèn luyện bản lĩnh của người chiến sĩ công an nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau khi được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, Bộ Công an, cơ quan chủ trì soạn.
Đúng tiến độ và đảm bảo chất lượng. Đây là hai trong số các cái dự luật rất quan trọng để chúng ta triển khai cái mặt công tác bảo đảm an toàn. Và chúng tôi là tin tưởng là sẽ báo cáo với Quốc hội thì cái lộ trình hiện nay cũng đã được Chính phủ cơ bản là đã thông qua, sẽ sớm để đưa ra trình ra Quốc hội theo đúng cái lộ trình mà theo cái quy định của cái luật ban hành văn bản quy định pháp quy của nhà nước. Sau khi tiếp thu các ý kiến tại Quốc hội, dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đã được xây dựng và điều chỉnh.
Dự thảo luật có 8 chương, 63 điều, quy định cụ thể về trách nhiệm trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Xác định rõ cơ quan chủ trì, chịu trách nhiệm chính và cơ quan có trách nhiệm phối hợp.
Để bảo đảm hiệu quả, tránh trồng chéo hoặc bỏ sót các nhiệm vụ quản lý.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật công nghệ hiện đại trong giám sát, chỉ huy, điều hành giao thông.
Kiểm soát, phát hiện, xử lý vi phạm, đặc biệt được xây dựng trên quan điểm.
Coi trật tự an toàn giao thông đường bộ là một trong những lĩnh vực thuộc trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi xác định là cái trật tự an toàn giao thông đường bộ là một phần rất quan trọng của trật tự xã hội.
Mọi vấn đề trên xã hội đều xảy ra ở trên mặt đường.
Rất ít việc mà xảy ra trong nhà, từ trộm cắp cho đến đánh nhau, cho đến va chạm, cho đến vận chuyển hàng lậu, buôn lậu.
Tất cả những cái lĩnh vực đó đều xảy ra trên mặt đường.
Nhất là đường bộ thì cái nhiệm vụ bảo đảm trật tự là rất quan trọng.
Chúng tôi cũng xác định là giao thông là cái mạch máu của cái hệ thống quốc gia.
Nếu mà để mà ách tắc, để mà cái mạch máu này nó cao huyết áp hoặc là nó bị ách tắc, nó tắc nghẽn.
Thì không thể làm cho cái xã hội, cho đất nước phát triển được.
Thành ra là cái việc bảo đảm.
Tự an toàn thì cái đường bộ nó có một ý nghĩa rất quan trọng.
Luật quy định để cho mọi cơ quan, mọi tầng lớp nhân dân đều phải có trách nhiệm thực hiện nghiêm.
Thì chúng ta mới có một cái đảm bảo được một cái xã hội trật tự kỷ cương, lành mạnh, an toàn.
Nó hoàn toàn là đúng với tinh thần trong nghị quyết của Đảng ta.
Sự thể chế hóa.
Công tác bảo đảm.
Trật tự an toàn xã hội nói chung.
Trong đó có trật tự an toàn giao thông.
Thứ hai nó cũng là cái sự cụ thể hóa những cái quy định của hiến pháp.
Thì chúng ta cũng cần phải hoàn thiện hệ thống pháp luật trong nhà nước pháp quyền.
Và khi có một cái đạo luật như vậy được ban hành.
Thì nó sẽ tạo ra cái cơ sở pháp lý vững chắc, đầy đủ.
Cho phép cái hoạt động bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nó thuận lợi hơn.
Với dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Khi trình Quốc hội cho ý kiến về dự án luật này.
Nhiều đại biểu đã bày tỏ tán thành với việc xây dựng ban hành luật.
Cùng với đó, các ý kiến cũng đã góp ý điều chỉnh một số quy định về trách nhiệm.
Chế độ, chính sách với lực lượng này.
Để phát huy sức mạnh, trí tuệ của các tầng lớp nhân dân.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự một cách hiệu quả nhất.
Đây là một lực lượng rất quan trọng.
Làm nòng cốt trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nếu chúng ta không huy động được lực lượng này ở cơ sở.
Thì sẽ rất khó khăn cho công tác này.
Thực ra thì chúng ta nói rất nhiều tới cái việc là vai trò của quần chúng nhân dân.
Trong bảo đảm an ninh trật tự.
Thế nhưng mà nếu chúng ta chỉ dừng lại như vậy.
Thì nó lại chỉ là khẩu hiệu.
Muốn quần chúng nhân dân tham gia vào công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Thì phải có cơ sở pháp lý.
Để quần chúng căn cứ vào đó mà tham gia.

Dự kiến dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ được trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Và trình Quốc hội xem xét thảo luận.
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Với việc xây dựng hoàn thiện hai dự án luật này.
Bộ Công an đang khẳng định tinh thần đổi mới.
Trong các hoạt động của mình.
Chủ động bám sát thực tiễn và tăng tính dự báo.
Cùng với đó đẩy mạnh cụ thể hóa các chủ trương.
Trong nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hướng tới thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thưa quý vị và các bạn.
Khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Ở thôn Làng Mới, xã Đại Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ án mạng.
Khiến một người chết, hai người bị thương.
Tại thời điểm trên, Đặng Tiến Chày.
Sinh năm 1985.
Vừa trốn từ viện tâm thần về.
Đã đi tìm người yêu cũ.
Do người yêu cũ.
Không muốn gặp Chày nên đã chạy vào nhà.
Một người dân. Khi đến nhà người dân.
Đặng Tiến Chảy không tìm được người yêu cũ.
Nên đã tức giận dùng dao chém.
Hai vợ chồng chủ nhà khiến hai người.
Bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu.
Tại bệnh viện. Sau khi gây án.
Đặng Tiến Chảy đã dùng dao tự sát.
Và tử vong.
Số liệu về tình hình giao thông.
Trong ngày hôm nay, ngày đầu tiên.
Của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán.
Nhâm Dần 2022 trên các tuyến.
Đường bộ toàn quốc đã xảy ra.

Sáu vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 13 người, bị thương 15 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường bộ trong cao điểm.
Tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và các lễ hội đầu xuân.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện.
Bốn trường hợp vi phạm.
Tiền gần 8 tỷ đồng, tạm giữ.
Hai xe ô tô, 752 xe mô tô.
Tước 501 giấy phép lái xe.
Các loại, trong đó vi phạm.
Nồng độ cồn, xử lý 269 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện.
Qua hệ thống camera giám sát.
Là 1.027 trường hợp.
Riêng đối với các đội tuần tra kiểm soát.
Giao thông đường bộ cao tốc thuộc.
Cục Cảnh sát Giao thông qua kiểm tra giám sát.
Đã phát hiện và lập biên bản.
Trường hợp vi phạm, phạt tiền gần.
mươi triệu đồng, tước giấy phép lái xe.
8 trường hợp. Trên các tuyến đường thủy.
Và đường sắt trên cả nước không ghi nhận.
Bất cứ vụ tai nạn nào. Tuy nhiên, qua công tác.
Tuần tra kiểm soát trên đường thủy.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương.
Đã phát hiện xử lý 83 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 50 triệu đồng.
Bản tin dịch COVID-19.
Ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết là.
Có 15.150 ca mắc.
Covid 19 tại
Tỉnh thành phố. Hà Nội.
Vẫn nhiều nhất với hơn
Ca. Bắc Ninh đứng thứ hai.
Gần 1.000 ca. Trong ngày có

So với ngày hôm qua. Trong ngày hôm nay.
hai mươi chín tháng một có thêm mười hai ba trăm năm mươi ba
bệnh nhân covid mười chín
Được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số.
Ca bệnh đã được điều trị khỏi.
Lên 1.962.597 ca.
cả nước hiện có ba tám trăm chín mươi sáu
3.896 bệnh nhân nặng đang được điều trị.
Và từ nay xe và.
Tàu khách sẽ được phép hoạt động tối đa.
Tần suất, không yêu cầu ngồi giãn cách.
Trên phương tiện. Riêng với xe khách.
Các địa phương được quyết định theo tình hình.
Thực tế, đảm bảo phục vụ tối đa nhu cầu.
Đi lại dịp Tết Nguyên đán của người dân.